Đợt mưa lũ vừa qua đã khiến cho hàng nghìn học sinh Quảng Ngãi phải nghỉ học nhiều ngày.
Hiện nay thì các trường đang tập trung tăng tiết dạy bù cho các em học sinh để kịp tiến độ với chương trình học kỳ 1.
Do thời gian nghỉ nhiều nên hiện nay nhiều trường đã trễ tiến độ chương trình từ 7 đến 15 ngày.
Vì vậy các trường học tăng cường dạy hai buổi trên ngày.
Trong suốt 2 tuần, các thầy cô giáo dạy bù liên tục vào các buổi chiều để kịp thời gian kiểm tra học kỳ 1.
Với những học sinh nhà xa, trong khi sông suối cầu tràn vẫn chưa rút nước nên chưa thể đến lớp.
Giáo viên sẽ kèm riêng để các em đuổi kịp các bạn.
Các trường cũng đã hỗ trợ học sinh bị mất sách vở, phương tiện học tập để các em có điều kiện tiếp tục học tập.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, ngành giáo dục tỉnh Quảng Ngãi thiệt hại hơn 18,5 tỷ.
Hiện nay vẫn còn vài điểm trường chưa thể tổ chức dạy học do bị sạt lở núi, đường giao thông hư hỏng, nhất là khu vực miền núi.
Hiện ngành giáo dục tiếp tục nỗ lực khắc phục thiệt hại.
Tùy tình hình thực tế của các địa phương, ngành sẽ triển khai dạy bù, bố trí thi cuối kỳ 1 cho học sinh các vùng.